Sau thời gian giãn cách xã hội do dịch COVID-19 đã ảnh hưởng không nhỏ đến ngành du lịch nói chung và huyện Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh nói riêng.
Thời gian vừa qua, nhiều hoạt động chương trình kích cầu đã được tỉnh Quảng Ninh triển khai nhằm quảng bá, thu hút đầu tư, thúc đẩy ngành du lịch huyện Cô Tô phát triển.
Sau đây mời quý vị khán giả cùng chúng tôi chiêm ngưỡng những hình ảnh mới nhất về du lịch tại đảo Cô Tô.
Cô Tô là một quần đảo nằm ở phía đông của đảo Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh, là một địa danh du lịch nổi tiếng của khu vực phía Bắc với những nét đẹp hoang sơ, mộc mạc rất được lòng du khách.
Quần đảo này có tên cổ là Tràng Sơn, từ lâu đời đã là nơi trú ngụ của thuyền bè ngư dân vùng Đông Bắc.
Quần đảo có diện tích 47,3 km vuông với khoảng hơn 50 đảo lớn nhỏ, dân số gần 5.000 người.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện, thời điểm này.
Mỗi ngày có khoảng 500 lượt khách cập đảo, khá thấp so với con số trung bình 6.000 người một ngày trước đây.
Tuy nhiên, đây là những tín hiệu khả quan về sự hồi phục của du lịch trên đảo.
Cũng như cho thấy tình cảm của khách du lịch dành cho những nét đẹp hoang sơ, mộc mạc nơi đây.